Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, lực lượng công an liên tiếp triệt phá các chuyên án, bắt giữ các đối tượng và thu giữ số lượng lớn ma túy.
Tại tỉnh Ninh Bình, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh bắt giữ các đối tượng mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 5 bánh heroin và một khẩu súng.
Tại khu vực phố Trình Chính, thị trấn Phát Diệm, huyện Kim Sơn, lực lượng công an bắt quả tang Ngô Duy Minh, Trần Quang Sáng và Đỗ Khắc Thuật cùng chú tỉnh Sơn La.
Thu giữ hai bánh heroin có trọng lượng hơn 700 gram và một khẩu súng ngắn K59, 6 viên đạn.
Tiến hành khám xét xe ô tô của các đối tượng sử dụng đi bán ma túy, thu giữ thêm 3 bánh heroin có trọng lượng hơn 1.000 gram cùng nhiều tăng vật có liên quan đến việc mua bán trái phép chất ma túy.
Số ma túy trên các đối tượng mua ở Sơn La.
Mang về tỉnh Ninh Bình, Hà Nam, Nam Định để tiêu thụ.
Còn tại Hà Tĩnh, lực lượng chức năng vừa bắt quả tang một đối tượng có hành vi tàng trữ vận chuyển ma túy.
Vật chứng thu giữ là 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Theo đó, vào lúc 12 h 30 phút ngày 8 tháng 3, tại quốc lộ 8C thuộc thôn 8 xã Sơn Hồng, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng Hà Tĩnh, đồn biên phòng Sơn Hồng.
Cục Phòng chống ma túy Bộ đội Biên phòng phối hợp với Công an xã Sơn Hồng.
Bắt quả tang đối tượng Pa Tếch Vừ, sinh năm 1988, thường trú tại bản Thồng Trà Lớn, huyện Kham Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào.
Vừa bị bắt giữ khi đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá, hai điện thoại di động và một số vật dụng khác.
Qua đấu tranh bước đầu Vừ khai nhận vận chuyển thuê cho một đối tượng người Lào.
Từ khu vực thủy điện Nâm Ngang, Lào, đưa sang Việt Nam bàn giao cho một người lạ mặt để lấy tiền công là 1.000 usd.
Hiện vụ việc đang được Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với các lực lượng điều tra, hoàn chỉnh hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau 2 ngày nghị án, vào chiều ngày hôm qua 9 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã tuyên án 4 bị cáo trong vụ án Phạm Văn Nam điều khiển xe ô tô Mercedes.
Tông chết một người ở bờ kè Phan Thiết.
Theo cáo trạng, ngày 12 tháng 5 năm 2022, trên đường Phạm Văn Đồng, Phan Thiết, Hà Xuân Hải cho rằng Nam điều khiển xe ô tô suýt va chạm mình nên đánh Nam.
Cùng lúc Trần Quốc Phong, Nguyễn Thiện Khiêm và Võ Lam Trường là những người nhậu chung với Hải cùng xông vào đánh Nam.
Sau đó Nam lên xe ô tô tông thẳng vào nhóm người của Hải đang đứng dưới đường.
Bị cáo đã tông thẳng và cán qua người Hải khiến nạn nhân tử vong.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Phạm Văn Nam 4 năm tù về tội giết người.
Ngoài 500 triệu bồi thường từ trước, gia đình bị cáo Nam đã tự nguyện bồi thường thêm cho gia đình bị hại 100 triệu đồng.
Các bị cáo Trần Quốc Phong bị xử phạt 9 tháng tù.
Nguyễn Thiện Khiêm và Võ Lam Trường bị xử phạt 6 tháng tù về tội cố ý gây thương tích và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Hữu Minh Kỳ sinh năm 1984, trú tại xã Hồ Thị Kỷ, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ.
Điều đáng nói là bị hại trong vụ án này là một cán bộ công an đang thi hành nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông và an ninh trật tự.
Trước đó vào khoảng 20 h 30 phút ngày 2 tháng 3, tổ công tác đảm bảo an ninh trật tự vào ban đêm, tổ 21 thuộc Công an tỉnh Cà Mau.
Tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính về hành vi vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện giao thông đối với Kỳ.
Tại khu vực khóm 1 phường Tân Xuyên, thành phố Cà Mau.
Trong lúc đồng chí Phạm Quốc Trường, cán bộ thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Cà Mau.
Điều khiển xe ô tô tải có chở theo xe vi phạm của Kỳ.
Bất ngờ, Kỳ đã dùng viên gạch ném vào buồng lái xe, trúng vào mặt và vai của đồng chí Trường.
Lực lượng đã kịp thời khống chế đưa Kỳ về cơ quan để xử lý.
Theo kết luận giám định pháp y, tỷ lệ thương tích của đồng chí Phạm Quốc Trường là 3%.
Được biết, Hữu Minh Kỳ là đối tượng từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tri Tôn của tỉnh An Giang.
Vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam đối với Dương Tuấn Anh, trú tại huyện Tịnh Biên về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do không có tiền tiêu xài, Dương Tuấn Anh nảy sinh ý định đi lừa đảo để chiếm đoạt tài sản của người khác.
Ngày 4 tháng 12 năm 2022, đối tượng đến tiệm cầm đồ của bà Trần Kim Mai, trú tại khóm 1, thị trấn Tri Tôn.
Giao dịch nhận tiền mặt số tiền gần 45 triệu đồng.
Tuấn Anh mượn điện thoại của bà Mai, tạo tên danh bạ số điện thoại của mình và lưu tên là ngân hàng Sacombank.
Sau đó dùng tạo tin nhắn giả của ngân hàng Sacombank báo đã chuyển tiền.
Nhận được tin nhắn chuyển tiền của ngân hàng, tưởng đã nhận được tiền nên bà Mai đưa tiền mặt cho Tuấn Anh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ được Tuấn Anh.
Khi đối tượng chuẩn bị thực hiện hành vi lừa đảo bà Mai để chiếm đoạt tiền lần hai.
Thông tin về việc triệt xóa các tụ điểm đánh bạc tại Bình Phước và Vĩnh Long sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Tại Bình Phước, bất ngờ đột kích vào quán cà phê không tên ở bờ kè suối Đồng Tiền thuộc khu phố Tân Xuân, phường Tân Xuân.
Do Nguyễn Tấn Hoàng Xuân Quân làm chủ, công an thành phố Đồng Xoài phối hợp với công an phường Tân Xuân.
Bắt quả tang hàng chục người đang tổ chức đánh bạc với hình thức chơi lắc bầu cua.
Cơ quan công an đã tạm giữ 20 người, thu trên chiếu bạc, trên người và trên phương tiện của các đối tượng hơn 150 triệu đồng.
Cùng 16 xe mô tô các loại và một xe đạp điện.
Còn tại Vĩnh Long, chiều 9 tháng 3, đội cảnh sát hình sự công an thị xã Bình Minh bất ngờ ập vào kiểm tra quán giải khát.
Do Ngô Hoàng Của làm chủ tại xã Đông Thành, thị xã Bình Minh.
Phát hiện bắt giữ Của cùng 18 người khác đang tụ tập tham gia cá cược ăn thua bằng tiền.
Với hình thức đá gà qua mạng internet có nhà cái đặt tại Campuchia.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã kiểm tra tạm giữ hơn 52 triệu đồng, 20 xe máy cùng các tam vật khác có liên quan.
Hiện các đối tượng cùng tăng vật đã được lực lượng làm nhiệm vụ đưa về cơ quan công an phục vụ công tác điều tra.